Tuy nhiên, khi kiểm tra, lực lượng hải quan xác định lô hàng có chứa nhiều hàng hóa vi phạm.
Cụ thể thu giữ 180 bộ kit test nhanh COVID-19 và 330 hộp thuốc Abidol.
Mặt hàng được quảng cáo trên thị trường dùng trong điều trị COVID-19.
Được biết, Abidol là thuốc kháng virus được sử dụng để điều trị bệnh cảm cúm ở Nga và Trung Quốc.
Ngoài ra, trong 4 lô hàng vi phạm, lực lượng hải quan còn thu giữ gần 6.000 bao thuốc lá điện tử và 60 chai rượu ngoại.
Đây cũng là những mặt hàng nhập khẩu có điều kiện nhưng không được khai báo.
Và có dây phép liên quan theo quy định.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh này.
Phát hiện xe ô tô tải chở khoảng 16.500 bộ quần áo bảo hộ y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường tránh quốc lộ 1A thuộc địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô tải do tài xế Đỗ Mạnh Giỏi, chú tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Chở 81 bao tải chứa khoảng 16.500 bộ quần áo.

chở tám mươi một bao tải chứa khoảng mười sáu năm trăm linh bộ quần áo
Để kịp thời làm rõ trách nhiệm, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân liên quan.
Chấn chỉnh công tác quản lý cán bộ nhằm nâng cao trách nhiệm đạo đức công vụ, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ khẩn trương tổ chức kiểm điểm xử lý trách nhiệm tổ chức cá nhân.
Thuộc thẩm quyền quản lý của Tổng cục có liên quan, báo cáo Bộ trưởng kết quả thực hiện trước ngày 1 tháng 9.
Tổng cục Đường bộ quán triệt rút kinh nghiệm tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng giao Tổng cục Đường bộ và các sở giao thông vận tải rà soát việc triển khai.
Thực hiện cấp giấy nhận diện phương tiện vận tải hàng hóa trong điều kiện phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo đúng quy định.
Đã có gần 2,5 triệu lao động trong các doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh phải ngừng việc.
Chiếm 70% số lao động phải ngừng việc của cả nước.
Trong đó có hơn 79.000 doanh nghiệp đã phải rút lui khỏi thị trường.
Đó là thông tin từ tổ công tác đặc biệt phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tại các tỉnh phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng doanh nghiệp phải tạm ngừng kinh doanh đạt kỷ lục.
Trong giai đoạn 2016-2020 với hơn 23.000 doanh nghiệp, chiếm 29,1 doanh nghiệp, 29,1% doanh nghiệp của cả nước.
Tăng 14,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Điều này cũng khiến cho hơn 381.000 người lao động ở các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và 244.000 người làm việc tại các khu chế xuất, khu công nghiệp của thành phố bị mất việc, ngừng việc.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận là một trong 19 tỉnh thành phố phía Nam có mức độ tạm dừng hoạt động sản xuất lớn.
Khi chỉ còn khoảng 1.700 doanh nghiệp duy trì hoạt động, nhưng cũng chỉ vận hành 50% công suất do phải thực hiện giãn cách.
Một tin vui cho người dân Đà Nẵng, trong sáng ngày hôm nay, Công an thành phố đã chính thức đưa 30 điểm cung ứng hàng hóa.
Vào hoạt động trên địa bàn 4 quận là Liên Chiểu, Thanh Khê, Hải Châu và Cẩm Lệ.
Tất cả các khâu trong chuỗi cung ứng lương thực thực phẩm thiết yếu này đều do các cán bộ chiến sĩ trực tiếp đảm nhận.
Thời gian triển khai từ hôm nay 28 tháng 8 cho đến khi thành phố kết thúc thời gian giãn cách xã hội vào ngày 5 tháng 9.
Đây là một trong 30 điểm cung ứng không lợi nhuận do.
Công an thành phố Đà Nẵng trực tiếp quản lý, đảm nhận việc vận hành và bán hàng.
Tất cả thực phẩm thiết yếu như thịt lợn, gà, vịt, các loại rau xanh, củ quả, gạo và gia vị.
Cung cấp cho 30 điểm cung ứng đều được kiểm soát từ khâu chất lượng, nguồn gốc xuất xứ.
Đến bảo quản đông lạnh và vận chuyển đến từng hộ dân.
Ngoài ra, đối với mặt hàng rau xanh, Công an thành phố sẽ phát miễn phí cho người dân có nhu cầu.
Hoạt động của công an là phi lợi nhuận.
Cho nên là hy vọng là cái giá nó sẽ rẻ hơn.
Mà ở đây là ngoài ra là công an cũng bỏ ra một khoản kinh phí và hỗ trợ giá cho bà con.
Chứ không phải là bán buôn theo kiểu của các cái đơn vị khác.
Và cũng mong rằng là hy vọng là với sự đóng góp nhỏ của công an này.
Thì giải quyết một phần nào đó cho bà con trong cái sự thiếu hụt về thực phẩm.
Tôi nghĩ rằng là đây cũng là một phương thức mà cũng đóng góp theo cái mô thức là bán hàng lưu động như vậy.
Cũng sẽ cơ bản đóng góp phục vụ cái nhu cầu của người dân và giảm bớt cái sự đi lại của người dân.
Thì các cái tổ dân phố trong từng một phường.
Có thể đến cái điểm cung ứng hàng hóa này nó nhanh hơn.
Và hàng hóa cũng đảm bảo là chất lượng tốt hơn.
Vì được ở trong các cái container lạnh thì nó sẽ đảm bảo cái hàng hóa.
Nhất là cái hàng hóa tươi sống.
Thì đây cũng là cái cách thức rất hay.
Tại mỗi điểm cung ứng sẽ có 7 cán bộ chiến sĩ phục vụ.
Người dân muốn mua hàng chỉ cần đăng ký với ban điều hành khu dân cư.
Thông qua danh mục có sẵn đơn giá.
Tiểu ban cung ứng sẽ tiếp nhận, soạn đơn.
Cảnh sát khu vực và tình nguyện viên sẽ là lực lượng đảm nhận.
Việc vận chuyển và giao tận tay người dân.
Trong ngày đầu tiên thực hiện, tuy còn khá bỡ ngỡ với công việc này.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ đều nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân mà phục vụ tận tình.
Đối với nữ thì có thể là thuận lợi hơn.
Nhưng mà bản thân là nam nên quá trình ban đầu là việc phân chia.
Lương thực thực phẩm như gà, vịt, các mặt hàng đó là cũng có những bỡ ngỡ nhất định.
Nhưng mà cũng hy vọng là.
Mình làm nhiều rồi sẽ quen và mình mang đến cái niềm vui cho người dân.
Qua ngày đầu thì còn còn tươi, sau là mấy ngày sau toàn là ăn toàn là đông lạnh.
Hôm nay nói thiệt là ông có hỗ trợ của công an thành phố.
Đưa tới khu dân cư thì nói chung là tôi nhận cái quà này là rất tươi của nhân dân.
Mua quà tươi này, còn rẻ nữa hộ này.
Cho nên thay mặt của khu dân cư cũng như bà con nhân dân rất chi là cảm ơn.
Để 30 container cung ứng hàng hóa đi vào hoạt động.
Công an thành phố Đà Nẵng đã.
Huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ ngày đêm phân loại, vận chuyển với tốc độ nhanh nhất có thể.
Để nguồn hàng đến tay người dân đảm bảo chất lượng.
Căn cứ vào tình hình thực tế, Công an thành phố sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình này.
Đến các quận huyện còn lại trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục các tin tức khác.
Để tháo gỡ khó khăn cho các hãng hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất giảm 50% phí dịch vụ cất hạ cánh máy bay.
Đối với chuyến bay nội địa đến hết ngày 31 tháng mười hai.
Đây là nội dung được Bộ Giao thông Vận tải đưa vào dự thảo thông tư quy định mức phí.
Khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không tại cảng hàng không, sân bay Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 31 tháng mười hai.
Dự thảo của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ.
Mức giá dịch vụ cất cánh, hạ cánh máy bay đối với các chuyến bay nội địa.
Được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 31 tháng 12.
Áp dụng bằng 50.
Mức giá cất hạ cánh tàu bay đối với chuyến bay nội địa.
Quy định tại thông tư số 53 năm 2019 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định mức giá, khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không.
Tại cảng hàng không sân bay Việt Nam.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2021, tức là từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 trở đi.
Các mức giá dịch vụ cất hạ cánh máy bay được tiếp tục thực hiện theo mức giá cũ.
trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay

Các giao dịch cũng như các hoạt động thương mại trao đổi thông tin.
Hầu hết đều được đưa lên không gian mạng để diễn ra thuận lợi hơn.
Và các doanh nghiệp cũng vì thế buộc phải thay đổi phương thức kinh doanh.
Để đáp ứng nhu cầu của khách hàng, đối tác.
Chính vì vậy, việc ứng dụng nền tảng số trong các giao dịch trực tuyến hiện nay.
Tăng lên rất cao cả về số lượng và chất lượng.
Thời điểm trước, doanh nghiệp này cũng đã ứng dụng nhiều giao dịch số.
Trong các hoạt động kinh doanh của mình.
Nhưng kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Các ứng dụng trực tuyến được đẩy mạnh hơn rất nhiều.
Như đặt hàng, giao hàng, chuyển tiền, mua sắm tiêu dùng. Hiện nay thì ngoài cái vấn đề là tổ chức cái xúc tiến thương mại giúp cho bà.
Để tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá cái sản phẩm và tiêu thụ qua cái hình thức offline thì chúng tôi cũng đang triển khai cái nền tảng về công nghệ 4.0 qua cung ứng cái thực phẩm online và với cái tên là Uber Food Việt Nam. Và hiện nay chúng tôi đang triển khai ở trong cái thời điểm này thì rất là phát triển, đã giúp cho bà con nông dân có thể cung ứng được cái thực phẩm ở trong cái thời điểm của dịch bệnh.
Và người tiêu dùng có thể hạn chế được việc chúng ta đến những cái điểm mua sắm.
Để vừa phòng được trong công tác phòng dịch.
Lẫn vừa tiện lợi trong vấn đề mua sắm hàng hóa.
Và đảm bảo được cái tính bình ổn giá và cung ứng được những cái nguồn cung tốt.
Trong bối cảnh dịch bệnh, nhiều đơn vị doanh nghiệp hoạt động theo phương thức truyền thống đã gặp khó khăn.
Trước thực trạng này, yêu cầu về việc ứng dụng công nghệ.
Trong tìm kiếm khách hàng và xuất khẩu hàng.
Hóa trực tuyến là hướng đi tất yếu.
Ứng dụng để đưa công nghệ nhiều hơn vào vận hành bộ máy quản trị.
Giúp doanh nghiệp kết nối với nhau tốt hơn.
Có điều kiện phục hồi sản xuất, mở rộng thị trường.
Trong cái mùa dịch thì là cái cơ hội bán hàng online bao giờ nó cũng được đẩy mạnh hơn.
Và qua cái việc là marketing và có cái quảng bá trên online nó cũng được đẩy mạnh hơn.
Tuy nhiên là cái nhiều khi là trong cái mùa dịch này.
Mình phải chấp nhận là.
Doanh thu có thể giảm nhưng mà để mong để bà con biết được đến cái thương hiệu của mình nhiều hơn.
Trong mùa dịch bệnh này thì chúng tôi cũng ứng dụng số như kiểu bán hàng online.
Đưa các mặt hàng lên nền tảng số để cho bà con tiện lợi trong việc mua sắm để tránh lây nhiễm bệnh.
Tại Việt Nam, năm 2020 được coi là năm chuyển đổi số quốc gia.
Với việc triển khai mạnh mẽ các hạ tầng, nền tảng, sản phẩm, dịch vụ công nghệ thông tin.
Áp dụng các công nghệ tiên tiến như dữ liệu lớn, điện toán đám mây, trí tuệ nhân tạo.
2021 sẽ tiếp tục là động lực để đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số.
Với sự vào cuộc của doanh nghiệp và sự tham gia ngày càng nhiều của người dân vào quá trình này.
Về phía Bộ Kế hoạch Đầu tư thì cũng đã có một cái chương trình hết sức cụ thể về việc hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số.
Cụ thể là chúng tôi sẽ hỗ trợ khoảng 100.000 doanh nghiệp trong quá trình này và khi doanh nghiệp thực hiện tốt.
Thực hiện thành công chuyển đổi số thì sẽ góp phần cho doanh nghiệp có thể là thứ nhất, chống chọi.
Duy trì hoạt động trong một cái nền kinh tế bất định của Covid.
Thứ hai nữa, đó sẽ là một cái đà để họ có thể phát triển nhiều hơn nữa, mạnh hơn nữa trong tương lai.
Để doanh nghiệp Việt hướng tới mục tiêu kinh doanh không gián đoạn, giảm thiểu và chủ động ứng phó trước tác động của đại dịch COVID-19.
Thì công nghệ chính là giải pháp quan trọng cần phải đẩy nhanh hơn nữa trong thời điểm này.
ngoại truyền thông tin của bộ cách đầu tư
Quan đến cảnh báo của cơ quan an toàn thực phẩm Ireland về sản phẩm mì Hảo Hảo và miến gút của công ty Acecook Việt Nam có chứa chất cấm.
Bộ Công Thương cho biết đơn vị đang khẩn trương xác minh thông tin.
Ngay khi nắm được thông tin cảnh báo, Bộ Công Thương đã đề nghị công ty cổ phần Acecook Việt Nam khẩn trương báo cáo về quy trình sản xuất.
Và sự khác biệt giữa lô sản phẩm tiêu thụ trong nước và xuất khẩu đối với hai sản phẩm mì Hảo Hảo và miến gút do công ty này sản xuất.
Để đánh giá sự khác biệt, sự xuất hiện của chất.
Ethylene oxide là chất không thuộc danh mục được quy định về giới hạn tối đa dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trong thực phẩm.
Theo thông tư số 50 năm 2016 của Bộ Y tế trong sản phẩm như cảnh báo nêu trên.
Đồng thời, Bộ Công Thương chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp ra soát toàn bộ danh mục sản phẩm của công ty cổ phần Acecook Việt Nam.
Hiện đang phân phối trong nước, kiểm tra xác minh, làm rõ quy trình sản xuất và xác định các vi phạm nếu có để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn, vụ hè thu năm nay mặc dù gặp nhiều khó khăn vì thời tiết nắng hạn, đặc biệt là dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với nhiều giải pháp khác nhau, các địa phương trên cả nước đã tạo điều kiện tốt nhất tìm kiếm đầu ra ổn định cho bà con nông dân yên tâm thu hoạch lúa.
Và ghi nhận sau đây tại tỉnh Quảng Trị cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 28 tháng 8. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Những ngày này, tại hợp tác xã Lương Điền, xã Hải Sơn, huyện Hải Lăng, rất nhiều bà con xã viên tới nhập lúa.
Hợp tác xã đã đầu tư xây dựng một kho trữ lúa khoảng 500 triệu đồng để thu mua và dự trữ trên 200 tấn lúa của xã viên.
Chúng tôi thì là hỗ trợ cho bà con là từ đầu đến cuối, từ dịch vụ thủy lợi, máy cày, máy gặt, đơn vị liên kết với trung tâm giống cây trồng Quảng Trị tiêu thụ lúa tươi.
Còn về phía xã thì cũng cố gắng là bao tiêu nước với bà con.
Vụ hè thu năm nay, tỉnh Quảng Trị trồng được 22.400 hecta lúa.
Trong đó có 80% diện tích lúa chất lượng cao.
Đặc biệt có 6.000 hectare sản xuất theo hướng nông nghiệp thông minh, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mặc dù dịch bệnh COVID-19 đã làm cho thương lái gặp khó khăn trong việc thu mua lúa của nông dân.
Tuy nhiên năm nay, một số doanh nghiệp vẫn đồng hành với nông dân trong việc bao tiêu sản phẩm.
Trung tâm giống cây trồng vật nuôi Quảng Trị dự kiến thu từ là 2.500 đến 3.000 tấn.
Bao gồm cả lúa giống và lúa thương phẩm mà đơn vị là liên kết với các hợp tác xã.
Đối với giống Khang Dân, lúa tươi chúng tôi đang mua là 5.600 đồng trên kg.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã ban hành cái kế hoạch sản xuất gắn với cái tiêu thụ.
Đặc biệt là cái thị trường xuất khẩu, có cái cơ chế để hỗ trợ cho các doanh nghiệp, các cái hợp tác xã liên doanh liên kết.
Và tiếp cận các cái nguồn vốn tín dụng, nâng cấp các cái kho hàng để mà dự trữ hàng hóa và ứng phó với cái tình hình dịch bệnh.
Nó có thể đang còn kéo dài.
Dự tính đến ngày 15 tháng 9, bà con nông dân ở Quảng Trị sẽ thu hoạch xong.
Tỉnh Quảng Trị đang chỉ đạo các địa phương đẩy nhanh tiến độ thu hoạch để tránh mưa lũ.
Mặc dù dịch Covid-19 đang còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhưng người nông dân sản xuất lúa ở Quảng Trị vẫn có một vụ mùa thắng lợi bởi có sự chung tay của cả cộng đồng.